Hệ thống mắt thần gồm hơn 1.000 camera an ninh kết nối với trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Được lắp đặt tại các vị trí trọng điểm trên địa bàn quận 1 tp hcm.
Để bảo đảm an ninh trật tự, tránh xảy ra tình trạng tụ tập gây dối.
Hiện nay, Ủy ban nhân dân quận 1 đang tiếp tục khảo sát và lắp thêm camera.
Theo đề nghị của Công an quận nhằm nâng cao hơn nữa năng lực xử lý của hệ thống này.
Theo đó, trên 1.115 mắt thần và 128 đầu thu, quận 1 đã đầu tư mới các camera quan sát tầm xa.
Lắp đặt tại các vị trí trọng điểm phục vụ an ninh trật tự như trụ sở Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đặt tại khách sạn Dress, vòng xoay Lê Duẩn, trụ sở Ủy ban Nhân dân quận, nhà thờ Đức Bà.
Lãnh sự quán Mỹ, tượng Trần Hưng Đạo, v v.
Trong thời gian triển khai thí điểm, hệ thống camera an ninh thông tin.
đã hỗ trợ phục vụ tốt
hệ thống camera an ninh thông tin đã hỗ trợ phục vụ tốt cho bàn chỉ huy thống nhất quận một
Trong công tác chỉ đạo, điều hành xử lý các tình huống phát sinh vào các ngày nghỉ lễ, Tết.
Hệ thống còn phát huy tác dụng rất hiệu quả trong công tác phòng chống bạo động.
Tụ tập trái phép, kịp thời ngăn chặn các hành vi quá khích.
Gây rối trật tự công cộng vào các đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự.